còn về tính pháp lý của việc áp dụng thông tư bảy mươi từ phía bộ công an
đại diện cục kiểm tra văn bản quy phạm pháp luật của bộ tư pháp chỉ cho biết
Cục này, việc Bộ Công an áp dụng khoản 6 điều 4 thông tư 70 của Bộ Giao thông Vận tải nhằm để bảo đảm tính nghiêm minh trong việc chấp hành pháp luật và.
Tuần tới, Bộ Tư pháp sẽ có cuộc họp để lấy ý kiến lãnh đạo của các cơ quan trong bộ.
Trước khi tập hợp và công bố ý kiến chính thức về vấn đề này.

Diện tích lúa và hoa màu bị ảnh hưởng, nước lũ cuốn trôi 457 hecta và 120 lồng cá, các công trình hạ tầng giao thông thủy lợi hầu hết đều bị.
Ảnh hưởng, ước tính tổng thiệt hại đến nay khoảng 1.630 tỷ đồng. Hiện nay 100% số hộ dân.
Phải sơ tán đã được bố trí chỗ ở tạm thời, được cung cấp thuốc men, lương thực, thực phẩm.
Quần áo và các nhu yếu phẩm khác, đảm bảo nhân dân không bị đói, bị rét.
Thông qua họp báo, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình mong muốn các cơ quan thông tấn báo chí.
Sẽ tiếp tục đồng hành cùng tỉnh Hòa Bình, tập trung tuyên truyền về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Hòa Bình nói chung.
Cũng như công tác khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn tỉnh Hòa Bình vừa qua nói riêng.
Chiều nay, lãnh đạo huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai cho biết, mưa lớn những ngày qua trên địa bàn đã khiến một phần đất đồi ở ấp 3.
Xã Phú Sơn, huyện Tân Phú bị sạt lở, làm 5 căn nhà sập, rất may không xảy ra thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi động viên người dân.
Đồng thời di rời các hộ dân ra khỏi khu vực có nguy cơ bị sạt lở và khuyến cáo các hộ dân đang sống ở gần khu vực triền đồi.
Cần gia cố nhà cửa, khi trời mưa lớn không nên ở trong nhà để bảo đảm tính mạng.
Khu vực nằm ở sát chân đồi xã Phú Sơn hiện có 35 hộ gia đình đang ở, có nguy cơ sạt lở cao nếu thời tiết tiếp tục mưa lớn.
Do đó, Ủy ban Nhân dân huyện Tân Phú đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài nguyên môi trường sớm phối hợp với địa phương có giải pháp để phòng chống sạt lở, bảo đảm tính mạng và tài sản của người dân.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc hội nghị xuất khẩu công nghệ thông tin năm 2017.
Đây là hội nghị lớn nhất về ITO BPO ở Việt Nam với mục tiêu đẩy mạnh hình ảnh của Việt Nam như một điểm đến hấp dẫn về dịch vụ công nghệ thông tin.
Tạo nền tảng kinh doanh hiệu quả cho cả khách hàng và nhà cung cấp dịch vụ công nghệ thông tin.
Với nền kinh tế phát triển nhanh chóng, cùng đội ngũ lực lượng lao động kỹ thuật có trình độ, Việt Nam đang trở thành một trung tâm công nghệ mới của châu Á.
Số 1 trong các điểm đến hấp dẫn về dịch vụ gia công quy trình doanh nghiệp BPO trên toàn thế giới.
Top 10 những quốc gia có số lượng kỹ sư tốt nghiệp nhiều nhất và công viên phần mềm Quang Trung là trung tâm công nghệ thông tin tập trung lớn nhất ở Việt Nam.
Đứng thứ ba trong top 8 công viên phần mềm.
Được đánh giá cao ở châu Á năm 2000.
Lần này chúng ta với giới thiệu với 20 quốc gia từ bạn bè thế giới biết được Việt Nam không chỉ là lúa, gạo hay là con trâu, cánh đồng mà là phần mềm, mà là công nghệ mới.
Chúng tôi hy vọng qua hội nghị lần này thì sẽ mang thêm nhiều thông tin, nhiều cái kiến thức về Việt Nam đến với các bạn bè quốc tế, đặc biệt trong cái lĩnh vực công nghệ thông tin toàn cầu.
Xuất khẩu dịch vụ công nghệ thông tin sẽ tiếp tục là điểm sáng khi ngày càng nhiều người biết đến Việt Nam.
Nhưng để phát triển một cách lâu dài, bền vững, vẫn còn nhiều thách thức đặt ra cho doanh nghiệp Việt, đa phần là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và một trong những điểm yếu của ngành xuất khẩu công nghệ thông tin Việt Nam là đa phần các doanh nghiệp đều có quy mô nhỏ.
Số doanh nghiệp có được chỗ đứng trên bản đồ gia công phần mềm thế giới chỉ đếm trên đầu ngón tay.
So với những cái nước lớn khi mà họ đã chuyên nghiệp lắm rồi thì họ sẽ thiên về cái hướng là làm sao cho nó đúng theo quy trình, làm sao cho nó ổn.
Và nó mang cái tính chất là kinh doanh và business nhiều hơn là cái nhân sự ở Việt Nam và những công ty Việt Nam.
Ngành xuất khẩu sản phẩm công nghệ thông tin hiện đang mang về cho thành phố Hồ Chí Minh 1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Tuy nhiên, tại Hội nghị xuất khẩu dịch vụ công nghệ thông tin 2017, các chuyên gia cho rằng đây vẫn là một con số rất nhỏ so với tiềm năng xuất khẩu phần mềm của thế giới, trị giá hàng trăm tỷ đô.
Nếu không có những giải pháp liên kết hiệu quả, thì doanh nghiệp Việt sẽ khó tạo được thế cạnh tranh và giữ chỗ đứng trong ngành dịch vụ công nghệ thông tin quốc tế.
Nếu như nhiều các cái doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào những cái lĩnh vực mới như là data analytics hoặc là artificial intelligence hoặc vân vân.
Thì như vậy có thể là cái đấy là những cái lĩnh vực mà khó hơn, những cái lĩnh vực giá trị gia tăng cao hơn thì có thể là sẽ tăng được cái tính cạnh tranh của Việt Nam.
Tại phiên khai mạc, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đánh giá tầm quan trọng của việc hỗ trợ và tạo tính liên kết trong hệ sinh thái các doanh nghiệp xuất khẩu dịch vụ công nghệ thông tin.
Theo đó, thành phố tiếp tục là điểm đến của ngành công nghệ thông tin cả nước.
Thành phố luôn cam kết hỗ trợ các doanh nghiệp công nghệ thông tin nhằm phát triển tỷ trọng xuất khẩu phần mềm quốc tế.
Bên lề hội nghị VNITO, Liên minh các doanh nghiệp gia công công nghệ thông tin Việt Nam đã ký kết biên bản hợp tác với Diễn đàn kết nối thung lũng Silicon Hoa Kỳ.
Đây được xem là một trong những mô hình liên kết hiệu quả mà cộng đồng doanh nghiệp Việt cần học hỏi.
Đồng thời tận dụng cơ hội hợp tác để tiếp tục đẩy mạnh con số tăng trưởng doanh thu hàng chục phần trăm mỗi năm.
Trong phần tin quốc tế, lãnh đạo các nước EU thảo luận các vấn đề cấp bách tại hội nghị thượng đỉnh ở Bruxelles.
Chính quyền tự trị người Quốc ở Iraq xoa dịu căng thẳng với chính phủ.
Hôm nay, Hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU bắt đầu cuộc họp kéo dài 2 ngày tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Tập trung thảo luận về các chủ đề cấp bách nhất hiện nay như vấn đề nhập cư, quốc phòng, đối ngoại, số hóa.
Và đặc biệt là xem xét tiến độ đàm phán về việc Anh rời khỏi EU, còn gọi là Brexit.
Lãnh đạo cấp cao các nước EU sẽ đánh giá những biện pháp đã được triển khai nhằm kiểm soát làn sóng nhập cư trên tất cả các ngả vào châu Âu.
Đồng thời đưa ra các biện pháp bổ sung cần thiết để hỗ trợ các nước thành viên ở những vị trí cửa ngõ ra vào châu Âu.
Trong 3 tháng qua, làn sóng người nhập cư bất hợp pháp qua Địa Trung Hải đã giảm 64% so với cùng kỳ năm.
các nước thành viên eu quan tâm
Các nước thành viên EU quan tâm đến việc tăng cường hợp tác với Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn và Tổ chức Di trú Thế giới.
Cũng như với các nước là nơi xuất phát của dòng người di cư, các quốc gia trung chuyển trong cuộc chiến chống nạn buôn người.
Dựa trên kết quả làm việc của hội nghị thượng đỉnh kỹ thuật số diễn ra tại Estonia ngày 29 tháng 9.
Hội đồng châu Âu xem xét cách thức để EU có thể nắm bắt những cơ hội mà công nghệ số hóa mang lại và khả năng đáp ứng trước các thách thức đang đặt ra.
Các nhà lãnh đạo EU cũng sẽ thảo luận một số vấn đề về chính sách đối ngoại, nhất là quan hệ với Thổ Nhĩ Kỳ và những diễn biến mới nhất liên quan đến việc chống phổ biến vũ khí hạt nhân tại Triều Tiên và Iran.
Brexit là nội dung thu hút nhiều sự chú ý nhất trong hội nghị thượng đỉnh lần này.
Thủ tướng Anh Theresa May đã trình bày về chiến lược Brexit của London với lãnh đạo 27 nước thành viên, trong đó bà kêu gọi thúc đẩy tiến trình Brexit.
Dự kiến sau khi bà May về nước, vào ngày mai lãnh đạo các nước còn lại sẽ thảo luận về tình hình tiến triển của cuộc đàm phán về sự ra đi của nước Anh.
Hôm nay, Thủ tướng sắp mãn nhiệm của New Zealand, ông Bill English đã thừa nhận thất bại trong cuộc bầu cử quốc hội hồi cuối tháng 9 vừa qua.
Đồng thời gửi lời chúc mừng chiến thắng tới đối thủ trung tả và cũng là thủ lĩnh đảng Công đảng đối lập bà Jacinda Ardern.
Phát biểu với báo giới, ông Bill English thông báo thông qua tiến trình dân chủ, New Zealand đã bầu ra một chính phủ mới.
Trước đó, Chủ tịch đảng New Zealand.
Thứ nhất, ông Winston Peters tuyên bố đảng này quyết định ủng hộ Công đảng để thành lập chính phủ liên minh.
Đây được coi như sự chuyển đổi lãnh đạo chính phủ từ Đảng Quốc gia New Zealand sang liên minh do Công đảng đứng đầu.
Mở đường cho thủ lĩnh Công đảng bà Ardern lên nắm giữ chức vụ thủ tướng thay cho ông English.
Cũng trong ngày hôm nay, người sắp trở thành Thủ tướng New Zealand trẻ nhất trong lịch sử, bà Ardern, 37 tuổi.
Cho biết đảng của bà sẽ thảo luận về các vị trí nội các trong chính phủ mới trong cuộc họp kín dự kiến diễn ra ngày mai 20 tháng.
Chính quyền khu tự trị người Kurd ở miền Bắc Iraq đang có nhiều động thái xoa dịu căng thẳng với chính phủ trung ương.
Bằng cách bày tỏ mong muốn đối thoại.
Hôm nay, truyền thông khu vực cho biết chính quyền người Quốc đã hoãn lại các cuộc bầu cử cơ quan lập pháp và lãnh đạo khu vực này.
Người đứng đầu cơ quan ngoại giao của chính quyền khu tự trị người quốc KRG, ông Fala Mustafa Bakir khẳng định.
Khu vực này chưa bao giờ có ý định giao chiến với quân đội chính phủ Iraq và cho rằng cần có cuộc.
Đối thoại giữa KRG với Baghdad nhằm đạt được sự hiểu biết chung, nhất là về vấn đề tương lai của khu tự trị.
Trong khi đó, hãng thông tấn Kurdistan 24 cho biết, giới chức khu tự trị đã hoãn các cuộc bầu cử cơ quan lập pháp và lãnh đạo.
Theo đó, Ủy ban bầu cử khu vực hôm 18 tháng 10 đã quyết định hoãn các cuộc bầu cử dự kiến diễn ra hôm 1 tháng 11 sang một ngày khác.
Do cơ quan lập pháp vùng này xem xét và thông qua. Ủy ban này cũng cho biết chưa có đủ ứng cử viên tham gia để tiến hành bầu cử.
Mới đây đã bác bỏ dự luật thắt chặt quy định về cấp quốc tịch và cấp thị thực cho lao động nước ngoài tại Australia.
Đây là đề xuất được chính phủ của Thủ tướng Malcolm Turnbull đưa ra và vận động trong nhiều tháng qua.
Trong một thông báo, Bộ trưởng nhập cư Peter Dutton cho biết với quyết định của Thượng viện,
Quy chế cấp thị thực Australia sẽ tiếp tục theo quy định cũ.
Cùng ngày, Quốc vụ Khanh Matthias Cormann cho biết chính phủ sẽ tìm kiếm sự ủng hộ từ những nghị sĩ của phe đối lập.
Để tiếp tục thúc đẩy dự luật này tại Thượng viện.
Hồi tháng 4 vừa qua, Thủ tướng Australia Turnbull đề xuất hủy bỏ chương trình cấp thị thực làm việc tạm thời cho người nước ngoài hiện nay.
Và thay bằng một chương trình mới yêu cầu khắt khe hơn về tiếng Anh và trình độ chuyên môn.
Bên cạnh các kế hoạch thắt chặt quy định về cấp quốc tịch như kéo dài thời gian chờ.
Và bổ sung một bài kiểm tra mới về các giá trị Australia.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.